Ngành y tế Việt Nam đang ngày càng được ghi nhận những dấu ấn quan trọng cũng như không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh phục vụ cho người dân.
Cùng với Tây y thì chữa bệnh bằng phương pháp Đông y đã được người dân tin tưởng từ thời xa xưa.
Việc phát triển y học cổ truyền không chỉ góp phần bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc mà còn góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đây là mục đích chính được nhấn mạnh nhân lễ kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam và khánh thành Bệnh viện Tuệ Tĩnh.
Được tổ chức tại Học viện Y Dược học Cổ truyền vào chiều ngày 27 tháng 2.
Trải qua hơn 47 năm xây dựng và phát triển, và trong 14 năm Học viện Y Dược học cổ truyền ra đời.
Mỗi thầy trò, cán bộ, đội ngũ y bác sĩ tại viện luôn tận tâm tận lực, khẳng định vai trò vị thế của nền y học cổ truyền.
Trong công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Bên cạnh đó, chú trọng đào tạo những thế hệ thầy thuốc đông y tương lai sâu về chuyên môn và giữ vững được đạo đức người làm y.
Chính vì vậy.
Trong những năm gần đây, tỷ lệ bệnh nhân điều trị bằng phương pháp đông y gia tăng đáng kể.
Cho thấy sự tín nhiệm của người dân với y học cổ truyền.
trong những năm gần đây tỷ lệ bệnh nhân điều trị bằng phương pháp đồng y gia tăng đáng kể
cho thấy sự tín nhiệm của người dân với y học cổ truyền
Bệnh cho mình thì ngày hôm nay mình chọn đến giải quyết đến Đông y. Tây y mà uống thuốc thì chỉ thuyên giảm được.

Y học cổ truyền cũng đang thực hiện hiện đại hóa trong đông y, kết hợp với tây y để mang lại hiệu quả điều trị tốt nhất cho người bệnh.
Giúp giảm chi phí chữa bệnh, rút ngắn thời gian điều trị cho bệnh nhân, tạo niềm tin cho người bệnh.
Y học cổ truyền cũng đang được khẳng định giữ một vai trò rất là quan trọng.
Đặc biệt, thời gian vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chương trình về sức khỏe Việt Nam.
Trong đó thì vai trò y học cổ truyền đóng một vai trò rất là quan trọng.
Từ vấn đề dinh dưỡng, từ cái vấn đề các bệnh mãn tính và từ các bệnh không lây nhiễm.
Để phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân cũng như xây dựng mô hình trường học, bệnh viện theo xu hướng của thế giới.
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Sau 2 năm xây dựng, Bệnh viện Tuệ Tĩnh trực thuộc Học viện Y Dược học Cổ truyền chính thức khánh thành đúng ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Là minh chứng rõ nhất cho thấy nỗ lực xây dựng, phát triển y học cổ truyền, phục vụ nhân dân, phục vụ nhiệm vụ đào tạo của học viện.